Đối với Nguyễn Ngọc Thành, sinh năm 1994, trú tại xã Thạnh Phú, huyện Cờ Đỏ, thành phố Cần Thơ.
Tạm trú tại phường Mỹ Long, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang để tiếp tục điều tra về tội giết người.
Theo thông tin ban đầu, do xuất phát từ chuyện tình cảm, trong lúc nhậu giữa Thành và Phạm Minh Toàn.
Sinh năm 1990, trú tại huyện Châu Phú, tỉnh An Giang, xảy ra mâu thuẫn dẫn đến xô xát.
Thành dùng dao thủ sẵn trong người đâm trúng vùng ngực của Toàn, khiến nạn nhân phải đưa đi bệnh viện cấp cứu.
Và tử vong tại bệnh viện. Còn Thành sau khi gây án đã đến công an phường Mỹ Phước trình diện.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk vừa khởi tố 5 đối tượng trong một đường dây cá độ bóng đá quy mô lớn.
Các đối tượng gồm Lê Anh Hùng, Lý Tuấn Anh, Trương Hoàng Tiến, Phạm Duy Phong và Võ Thiện Lâm đều trú ở thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Các đối tượng này đã lấy các tài khoản cá độ bóng đá ở các địa phương khác rồi phân nhỏ thành nhiều tài khoản giao cho các con bạc cá cược.
Các đối tượng thường dùng sim giác và sử dụng mạng xã hội như Zalo, Messenger, Viber để trao đổi nhằm đối phó với cơ quan công an.
Tính đến thời điểm bị triệt phá thì tổng số tiền giao dịch trong đường dây cá độ bóng đá này là khoảng 20 tỷ đồng.
Hiện vụ việc đang được phòng cảnh sát hình sự tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý theo quy định của pháp luật.
Liên quan đến vụ mua bán trái phép trên 91.000 lít dầu FO, Cục Cảnh sát Giao thông Thủy đoàn 2 đã bàn giao toàn bộ hồ sơ, tài liệu, tăng vật, phương tiện cho Bộ đội Biên phòng Thành phố Hồ Chí Minh xác minh xử lý theo quy định của pháp luật.
Trước đó, lúc 19 h ngày 26 tháng 3, Thủy đoàn 2 phối hợp với Cục Cảnh sát Giao thông và Biên phòng cửa khẩu cảng Nhà Rồng, Bộ đội Biên phòng Thành phố Hồ Chí Minh bắt quả tang 3 phương tiện thủy với 28 người đang thực hiện hành vi mua bán dầu trái phép tại vùng nước Tân Cảng Cát Lái, phường Cát Lái, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Các phương tiện bị bắt giữ gồm tàu An Biên Bay, tàu SG 6990 và một phương tiện vỏ gỗ không biển kiểm soát.
Các đối tượng thực hiện hành vi mua bán dầu trái phép là Nguyễn Hữu Cường, chú Hải Phòng, thuyền trưởng tàu An Biên Bay, Nguyễn Phú Thuần, chú tại Hải Phòng, máy trưởng tàu An Biên Bay, Lê Nhật Khanh, sinh năm 1992, trú tại quận 7, thành phố Hồ Chí Minh, là đối tượng mua dầu, đồng thời quản lý phương tiện SG 6990 và phương tiện không biển kiểm soát.
Đến thời điểm bị bắt quả tang, các đối tượng đã mua bán được trên 91 lít dầu FO.
Tại tuyến đường quốc phòng thuộc địa phận thôn Cang Gián.
Xã Trung Giang, huyện Gio Linh, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng, kinh tế, buôn lậu phối hợp với Phòng Cảnh sát giao thông Công an tỉnh Quảng Trị tiến hành dừng và kiểm tra hai ô tô do Trần Thiên Nam Kha, trú tại khu phố 1, phường Đông Lễ, thành phố Đông Hà và Trần Quốc Cường, trú tại thị trấn Hưng Nguyên, huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An điều khiển.
Quá trình kiểm tra, phát hiện trên hai xe ô tô vận chuyển khoảng gần 1.800 chai rượu do nước ngoài sản xuất với tổng trị giá hàng hóa ước tính gần 600 triệu đồng.
Tại thời điểm kiểm tra, tài xế không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số hàng hóa trên. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Tội phạm hình sự ngày càng tinh vi, xảo quyệt, manh động.
Phương thức thủ đoạn mới, nhất là tội phạm sử dụng công nghệ cao ngày càng phổ biến.
Với phương châm là không khoan nhượng với tội phạm, lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Phú Thọ vẫn luôn giữ vai trò chủ công.
Mũi nhọn trong phòng ngừa đấu tranh với các loại tội phạm, quyết tâm giữ bình yên trên vùng đất tổ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can đối với Nguyễn Anh Tuấn và đồng bọn về 5 tội danh.
Đánh bạc, cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự, cưỡng đoạt tài sản, lừa đảo chiếm đoạt tài sản và tội sử dụng giấy tờ giả của cơ quan nhà nước.
Dưới vỏ bọc là doanh nghiệp cho thuê xe, Tuấn đã thống nhất với người vay theo hình thức đặt cọc tiền bằng khoảng 1 phần 2 đến 2 phần 3 giá trị xe.
Sau đó cho người thuê tự do mang xe đi cầm cố hoặc bán lấy tiền.
Nếu người thuê không có tiền đặt cọc, Tuấn cử đàn em đi theo thu tiền đặt cọc ngay sau khi bán, cầm cố xe.
Hết thời hạn thuê xe, Tuấn dò theo định vị giấu trên xe, tự thu hồi hoặc báo cáo công an đề nghị thu hồi xe trả cho Tuấn.
Vụ án giết người tại huyện Tân Sơn, tỉnh Phú Thọ.
Nạn nhân được xác định là ông Đinh Thanh Xuân, sinh năm 1960.
Nguyên nhân cái chết được xác định do.
Nhiều vết thương trên đầu gây ra.
Qua điều tra, cơ quan công an đã nhanh chóng xác minh làm rõ.
Chỉ vì mâu thuẫn trong gia đình mà Đinh Thanh Toàn, con trai của ông Xuân, đã ra tay giết chết bố đẻ.
Tốt cái công tác tham mưu, do vậy từ công tác đó thì chúng tôi đã kéo giảm phạm pháp hình sự trong các năm vừa rồi liên tục là trên 5%, đặc biệt năm 2021 là kéo giảm 5,03%. Các cái tỷ lệ điều tra tội phạm thì đạt là 91.
Và án đặc biệt nghiêm trọng và rất nghiêm trọng là đạt 98,2%.
Riêng lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Phú Thọ thì những vụ án đặc biệt nghiêm trọng thì đã đạt 100%.
Việc đấu tranh thành công hàng trăm chuyên án không chỉ góp phần phòng ngừa ngăn chặn, không để tội phạm hoạt động lộng hành.
Mang lại cuộc sống bình yên hạnh phúc cho nhân dân, mà qua đó còn thể hiện tinh thần mưu trí, sáng tạo, bản lĩnh.
Sẵn sàng đương đầu với tội phạm của cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Phú Thọ.
Là đơn vị đấu tranh phòng chống tội phạm nòng cốt, nắm đấm thép của công an tỉnh Phú Thọ nói chung.
Và phòng cảnh sát hình sự nói riêng thì về mặt tư tưởng chính trị chúng tôi lúc nào cũng sẵn sàng trong tư thế chiến đấu.
Cố gắng hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao và cũng không ngại khó ngại khổ.
Bất kể ngày đêm cũng không quản việc gia đình để hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ mà Đảng và Nhà nước giao cho.
Hướng tới 60 năm ngày thành lập lực lượng cảnh sát nhân dân.
Và chúng tôi vẫn đang tiếp tục có những hưởng ứng thiết thực trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm trong thời gian tới.
Trong đó tập trung vào đấu tranh với các đối tượng liên quan đến lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Nhất là chiếm đoạt tài sản thông qua thủ đoạn lừa đảo trên mạng.
Để làm sao đảm bảo được an ninh chính trị và giữ gìn được trật tự an toàn xã hội trên quê hương đất tổ.
Những chiến công xuất sắc của phòng cảnh sát hình sự góp phần cùng lực lượng công an tỉnh.
Đảm bảo trật tự an toàn xã hội trên địa bàn, phục vụ đắc lực cho sự nghiệp xây dựng và phát triển kinh tế, xã hội của địa phương.
Đơn vị xứng đáng là chủ công, là quả đấm thép trên mặt trận đấu tranh phòng chống tội phạm và tệ nạn xã hội.
Thông tin chúng tôi mới cập nhật, cơ quan điều tra hình sự Bộ Quốc phòng đã quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam một số nguyên lãnh đạo Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển về tội tham ô tài sản.
Chấp hành chỉ đạo của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực và chỉ đạo của Ban Thường vụ Quân ủy Trung ương.
Về việc xử lý các sai phạm liên quan đến cán bộ Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển. Căn cứ vào tài liệu chứng cứ thu thập được.
Trong quá trình điều tra vụ án tham mô tài sản liên quan đến sai phạm tại Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển.
Ngày 13 tháng 4 năm 2022, Cơ quan điều tra hình sự Bộ Quốc phòng đã quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam.
Đối với Thiếu tướng Phạm Kim Hậu, nguyên Phó Tư lệnh kiêm Tham mưu trưởng, Thiếu tướng Bùi Trung Dũng, nguyên Phó Tư lệnh.
Thiếu tướng Doãn Bảo Quyết, nguyên Phó Chính ủy kiêm chủ nhiệm chính trị.
Đại tá Nguyễn Văn Hưng, nguyên Phó Tư lệnh, Thượng tá Bùi Văn Hòe, Phó trưởng phòng Tài chính về tội tham mô tài sản.
Quy định tại khoản 4 điều 353 Bộ luật hình sự với vai trò đồng phạm với bị can Nguyễn Văn Sơn, Trung tướng, nguyên tư lệnh.
Và bị can Hoàng Văn Đồng, trung tướng, nguyên chính ủy.
Cùng ngày, cơ quan điều tra hình sự Bộ Quốc phòng đã thay đổi biện pháp ngăn chặn, bắt tạm giam đối với Nguyễn Văn Sơn và Hoàng Văn Đồng.
Trước đó, Nguyễn Văn Sơn và Hoàng Văn Đồng bị cơ quan điều tra hình sự Bộ Quốc phòng khởi tố bị can.
Ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú về tội tham mô tài sản, quy định tại khoản 4, điều 353 Bộ luật hình sự.
Các quyết định tố tụng của cơ quan điều tra đều được Viện Kiểm sát Quân sự Trung ương phê chuẩn.
Trước khi bị cơ quan điều tra hình sự Bộ Quốc phòng khởi tố tại phiên họp ngày 1 tháng 10 năm 2021.
Ban Bí thư đã kết luận và quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức cách chức tất cả các chức vụ trong Đảng.
Đối với Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Trung tướng Hoàng Văn Đồng, Thiếu tướng Phạm Kim Hậu, Thiếu tướng Bùi Trung Dũng, Thiếu tướng Doãn Bảo Quyết.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã quyết định cách chức tất cả các chức vụ trong Đảng đối với Đại tá Nguyễn Văn Hưng.
Ngày 22 tháng 10 năm 2021, Thủ tướng Chính phủ đã quyết định cách chức tư lệnh Cảnh sát biển đối với Trung tướng Nguyễn Văn Sơn.
Cách chức Phó Tư lệnh kiêm Tham mưu trưởng Cảnh sát biển đối với Thiếu tướng Phạm Kim Hậu.
Cách chức Phó Chính ủy kiêm chủ nhiệm chính trị Cảnh sát biển đối với Thiếu tướng Doãn Bảo Quyết.
Cách chức Phó Tư lệnh Cảnh sát biển đối với Đại tá Nguyễn Văn Hưng.
Xóa tư cách nguyên chính ủy cảnh sát biển đối với Trung tướng Hoàng Văn Đồng.
Xóa tư cách nguyên Phó Tư lệnh Cảnh sát biển đối với Thiếu tướng Bùi Trung Dũng.
Đây là vụ án rất nghiêm trọng, dư luận xã hội đặc biệt quan tâm.
Ban Thường vụ Quân ủy Trung ương chỉ đạo các cơ quan tư pháp, quân đội tiếp tục mở rộng điều tra làm rõ.
Sai phạm của các tổ chức cá nhân có liên quan, đảm bảo nghiêm minh, đúng pháp luật và không có vùng cấm.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi phần tin tức đáng chú ý trong 24 giờ qua.
Chương trình ngày hôm nay sẽ được tiếp tục với bản tin nhịp sống 24 trên 7 từ trường quay phía Nam.
Kim Thạch xin kính chào quý vị đang theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Kính thưa quý vị, ngày 18 tháng 4, Công an quận 12 thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Lập hồ sơ điều tra truy xét vụ án mạng khiến cho một người tử vong xảy ra.
Trên địa bàn.
Khoảng 16 h 30 phút ngày 17 tháng 4, người dân phát hiện nam thanh niên ngoài 20 tuổi chạy xe gắn máy.
Rời khỏi căn phòng trên đường Tân Thới Hiệp 9, phường Tân Thới Hiệp, quận 12, trên quần áo có nhiều vết máu.
Đồng thời những người trong nhà hô hoáng đưa con trai của nạn nhân đi cấp cứu với vết thương khắp người.
Tuy nhiên nạn nhân đã tử vong.
Theo người dân, nghi phạm chừng 25 tuổi, dáng người cao, nói giọng miền Nam.
Người này có vẻ đã quen biết với nạn nhân từ trước.
Khi đến căn nhà nói trên nói chuyện rồi xảy ra án mạng. Công an quận 12 phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ liên quan.
Khám nghiệm hiện trường lấy lời khai để điều tra làm rõ vụ việc.
Ngày 18 tháng 4, Công an quận Bình Tân phối hợp cùng với đội cảnh sát giao thông Phú Lâm, Công an tp Hcm.
Đang điều tra xử lý hiện trường sự cố vụ tai nạn giao thông khiến cho xe tải lao vào cây xăng trên quốc lộ 1 phường Bình Hưng Hòa B.
Vào sáng sớm cùng ngày, chiếc xe tải chạy trên quốc lộ 1 hướng từ quận 12 về huyện Bình Chánh.
Khi đến gần giao lộ với đường liên khu 4 5, phường Bình Hưng Hòa B, quận Bình Tân.
Thì xảy ra va chạm với xe container để dừng chờ đèn đỏ.
Hậu quả là xe tải mất lái tông ngã trụ đèn giao thông rồi tiếp tục lao vào cây xăng khiến hai trụ bơm xăng bị đổ.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã được điều đến hiện trường để đề phòng hỏa hoạn.
May mắn sự cố không gây cháy nổ tại cây xăng cũng như không gây thiệt hại về con người.
Hiện nguyên nhân vụ tai nạn đang được tiếp tục làm rõ.
Ngày 18 tháng 4, Tòa án Nhân dân tp Hcm mở phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Và với tội danh này có 12 bị cáo ra hầu tòa.
Hai bị cáo gồm Trần Thị Ngọc Xuân, Nguyễn Thanh Soan, Lương Thị Thu Hiền, Trần Văn Long.
Y Hong Y Núp, Y Túp Canun, Y Phương Đinh Rio, Nguyễn Minh Quang, Đỗ Thị Xuân Hương.
Nguyễn Thị Kim Phượng, Lê Ngọc Thành, Phạm Hổ.
Đây là vụ án xâm phạm an ninh quốc gia do Tổ chức Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời tiến hành.
Với mục đích thu hút những người có tư tưởng bất mãn để chống phá nhà nước.
Theo cáo trạng, vì muốn lôi kéo nhiều người, Tổ chức Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời.
Lấy lý do phối hợp với Liên Hiệp Quốc xem xét cấp đất, cấp nhà, tạo việc làm cho người nghèo.
Các thành viên của tổ chức này ở nước ngoài đã chuyển tiền hỗ trợ 12 bị cáo trên.
Ở Việt Nam, mỗi bị cáo đảm trách những nhiệm vụ khác nhau.
Đơn cử Trần Thị Ngọc Xuân gia nhập Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời với bí số A7.
Nữ bị cáo lôi kéo hướng dẫn nhiều người khác cùng đăng ký thành viên tổ chức trên.
Bị cáo Xuân bàn bạc trao đổi cùng đồng phạm in ấn phát tán tài liệu.
Quá trình hoạt động, Xuân cùng đồng phạm nhận 300 đô la Mỹ, 400 đô la Canada và hơn 3 triệu đồng.
Cùng với Xuân, 11 đồng phạm thực hiện nhiều hoạt động phá hoại sự ổn định và phát triển của đất nước.
Gây mất an ninh chính trị, tiến tới lật đổ chính quyền nhân dân.
Dự kiến phiên xử diễn ra trong 2 ngày 18, 19 tháng 4.
Ngày 18 tháng 4, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh phối hợp Công an huyện Bắc Tân Uyên.
Tạm giữ đối tượng Nguyễn Chí Bình, 20 tuổi, quê tại tỉnh Kiên Giang để điều tra làm rõ hành vi cướp tài sản.
Theo điều tra ban đầu, do cần tiền tiêu xài, Nguyễn Chí Bình nảy sinh ý định cướp xe ôm.
Khoảng 14 giờ ngày 16 tháng 4, Bình mang theo một con dao Thái Lan đi bộ đến gặp anh.
Quỳnh Phụng Hoàng Vân, 30 tuổi, quê Trà Vinh, làm nghề chạy xe ôm khu vực phường Hội Nghĩa, thị xã Tân Uyên.
Và yêu cầu anh Vân chở đi xã Hiếu Liêm, huyện Bắc Tân Uyên.
Đến khoảng 18 giờ cùng ngày, khi đến một đoạn đường vắng, Bình dùng dao thủ sẵn đâm hai nhát vào người anh Vân.
Sau đó Bình lấy xe, điện thoại và bóp tiền của bị hại rồi tẩu thoát.
Anh Vân bị thương nặng được người dân hỗ trợ đi bệnh viện cấp cứu.
Nhận tin báo, phòng cảnh sát hình sự đã phối hợp cùng công an huyện Bắc Tân Uyên nhanh chóng truy xét.
Bắt giữ đối tượng Bình cùng tăng vật khi đối tượng đang trốn.
Tại một phòng trọ trên địa bàn phường Vĩnh Tân, thị xã Tân Uyên.
Thực hiện cao điểm lễ ngày 30 tháng 4, 1 tháng 5 và SEA Games lần thứ 31.
Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an thành phố đang phối hợp với Trung tâm Quản lý.
Điều hành vận tải hành khách công cộng.
Thông vận tải Tp Hcm tập trung tuyên truyền xử lý các lỗi vi phạm luật giao thông đối với phương tiện xe buýt.
Và cao điểm này còn nhằm tạo hình ảnh nét đẹp văn hóa giao thông trong mắt du khách trong nước và quốc tế.
Tại tuyến quốc lộ 13 đoạn qua phường Hiệp Bình Phước, thành phố Thủ Đức.
Tổ liên ngành gồm chiến sĩ đội cảnh sát giao thông Hàng Xanh và cán bộ của Trung tâm Quản lý điều hành.
Vận tải hành khách công cộng đã tiến hành dừng kiểm tra, tuyên truyền gần chục xe buýt.
Đây cũng là tuyến đường thường xuyên có mật độ giao thông lớn, tình trạng phương tiện lưu thông trộn dòng khá phức tạp.
Dẫn đến xung đột và tiềm ẩn tai nạn giao thông.
Trong đó việc xe buýt lưu thông và vận hành ra vào trạm cũng phải đảm bảo.
Tránh chèn ép gây nguy hiểm cho các xe khác, nhất là xe hai bánh.
Cũng đã phân công cụ thể cho các đơn vị chức năng trong vấn đề tuyên truyền chấn chỉnh đối với vận tải hành khách công cộng.